Tại thành phố Đà Nẵng đã khai mạc hội nghị tăng cường thu hút khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam.
Dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng các sở du lịch, sở văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các hiệp hội, doanh nghiệp, nhà đầu tư đến từ nhiều địa phương trong cả nước.
7 tháng năm 2019, du lịch Việt Nam đón gần 9,8 triệu lượt khách du lịch quốc tế, tăng 7,9% so với cùng kỳ.
Để đạt được mục tiêu 18 triệu khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam trong năm 2019.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị các sở du lịch, sở văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các hiệp hội doanh nghiệp du lịch cần tập trung đẩy mạnh công tác quảng bá, thu hút khách du lịch.
Ở ba thị trường truyền thống là Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc, quan tâm xây dựng các gói kích cầu.
Tạo các sản phẩm du lịch mới lạ hấp dẫn, chú trọng giải quyết các bất cập liên quan đến vấn đề an ninh.
An toàn vệ sinh thực phẩm, tăng cường hợp tác trao đổi khách du lịch với các nước là thị trường nguồn của khách du lịch Việt Nam, đẩy mạnh kết nối khu vực.